Chưa có bằng lái xe. Do lo sợ sẽ bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý nên Vượng đã có suy nghĩ sẽ không chấp hành hiệu lệnh vượt qua chốt cảnh sát giao thông. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định vừa bắt giữ đối tượng Đào Trường Sơn, 36 tuổi, trú tỉnh Ninh Bình.
Theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Đào Trường Sơn là đối tượng chính tham gia trong một vụ án giết người.
Xảy ra tại địa bàn thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định vào tháng 5 năm.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương nên đã bị cơ quan công an ra quyết định truy nã.
Quá trình xác minh truy tìm dấu vết đối tượng, các trinh sát phát hiện Sơn đang lẩn trốn.
Tại xã Lộc Ngãi, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng nên đã tổ chức kế hoạch truy bắt.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Đào Nguyên Nghị, 42 tuổi.
Chú quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tối ngày 13 tháng 9 năm 2022, Nghị liên lạc với một công ty có địa chỉ.
Tại quận Thanh Khê để hỏi thuê xe ô tô. Sau khi thuê được xe, Nghị đã nảy sinh ý định đem xe đi cầm cố.
Nghị liên lạc với Phạm Thị Ngọc Ánh, chú tại quận Sơn Trà để thế chấp xe ô tô và vay mượn 700 triệu đồng.
Đến hạn không thấy Nghị trả tiền và cũng không liên lạc được. Bà.
Việc với cơ quan công an. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Đào Nguyên Nghị.
Hai năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại tầng 3 của một ngôi nhà ở Định Công Hạ.
Phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 19 tháng 1 tại khu vực phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra đám cháy bốc lên từ tầng cao ngôi nhà 4 tầng.
Nhận được tin báo, công an quận Hoàng Mai và các lực lượng khác đã đến.
Chi viện. Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt.
Đám cháy đã nhanh chóng được khống chế bởi tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và người dân trong khu vực.
Ngay khi đến hiện trường, công an phường Định Công đã lao vào đám cháy đưa cụ bà 82 tuổi.
Ra ngoài an toàn. Chủ nhà bị bỏng nhẹ ở tay do tham gia chữa cháy và nguyên nhân vụ cháy.
Đang được cơ quan chức năng làm rõ.